Sau điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, kể từ 15 giờ ngày hôm nay.
Mỗi lít xăng E5 RON 92 có giá là 26.070 đồng một lít, tăng 540 đồng.
Ron 95 là 26.830 đồng, tăng 550 đồng.
Giá các mặt hàng dầu đều tăng, dầu hỏa là 19.970 đồng một lít, tăng 470 đồng.
Dầu diesel là 21.310 đồng một lít, tăng 510 đồng.
Dầu ma rút là 18.460 đồng một kg, tăng 530 đồng.
Đây là lần tăng thứ 6 liên tiếp của giá xăng trong nước kể từ giữa tháng 12 năm ngoái đến nay.
Như vậy, giá xăng đã tiến sát ngưỡng 27.000 đồng một lít.